Công an tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định truy tìm số lượng vàng lớn bị mất trộm trong vụ án trộm cắp tài sản.
Xảy ra vào ngày 23 tháng 5 vừa qua tại tiệm vàng Sơn Trang, thị trấn Đông Phú, huyện Quế Sơn.
Do đối tượng Trần Nhật Minh gây ra. Đối tượng Minh vừa bị công an tỉnh Quảng Nam truy bắt.
Số lượng vàng cần truy tìm gồm 59 chiếc lắc đeo tay bằng vàng, nhiều mặt dây chuyền, bông đeo tai.
Nhiều kiểu dáng bằng vàng 18K, vàng 4 con 9, hầu hết trên các chiếc lắc, mặt dây chuyền, bông tai.
Vòng xi men đều có khắc chữ tên cửa hàng Sơn Trang. Công an tỉnh Quảng Nam đề nghị phòng cảnh sát.
Hình sự công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, công an các đơn vị địa phương trong tỉnh.
Các cơ quan báo chí phối hợp truy tìm. Khi tìm thấy số lượng vàng trên cần thông báo ngay cho.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam qua điều tra viên Nguyễn Duy Hưng, số điện thoại.
hai trăm ba mươi năm ba trăm tám mươi năm hai nghìn năm trăm chín mươi bốn và chín trăm mười ba bảy trăm bảy mươi bảy một trăm mười ba hoặc cơ quan công an cấp trên